Cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình cũng ra quyết định khởi tố bị can đối với Trần Văn Thông để điều tra về hành vi sát hại người khác. Tối ngày 27 tháng 5, đại diện chính quyền thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương cho biết.
Người đàn ông mặc y phục giống nhà sư đứng chặn đầu, đập vỡ kính xe tải gây xôn xao dư luận.
Tên là VDQ, 41 tuổi, quê tỉnh Phú Yên.
Ông Quy bỏ nhà đi lang thang và thực hiện hành vi trên tại đường Bùi Thị Xuân, phường Tân Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Cơ quan chức năng tỉnh Bình Dương đã liên hệ với người nhà của ông Quy ở Phú Yên.
Đề nghị vào Bình Dương để phối hợp giải quyết sự việc.
Sau khi xảy ra vụ việc, công an địa phương đã phối hợp với các đơn vị đưa ông Quy đi kiểm tra ma túy theo trình tự thủ tục và có kết quả là âm tính.
Quá trình xác minh tiếp theo, cơ quan chức năng xác định ông Quy mắc bệnh liên quan đến thần kinh.
Trước khi đập vỡ kính xe tải, ông Quy có hành vi tương tự với hai ô tô khác cùng thời điểm.
Song tài xế rời khỏi hiện trường, không trình báo cơ quan chức năng.
Đối với tài xế xe tải, sau khi bị chặn đường, đập vỡ kính chắn gió.
Đã trở về thông báo sự việc với chủ xe và không đòi bồi thường.
Vì nhận thức được ông Quy có vấn đề về bệnh thần kinh với các biểu hiện lạ tại thời điểm gây án.
Về việc ông Quy mặc y phục giống nhà sư, Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Bình Dương khẳng định.
Người này không phải là tu sĩ Phật giáo thuộc Giáo hội Phật giáo tỉnh.
Như đã đưa tin sáng cùng ngày, mạng xã hội đăng tải đoạn clip ghi lại cảnh chiếc xe tải.
Bị một người đàn ông đầu chọc, mặc y phục giống như nhà sư, tay cầm gạch đập liên tục làm vỡ kính chắn gió.
Sự việc xảy ra trên đường Bùi Thị Xuân, đoạn giáp ranh giữa thành phố Dĩ An và thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Theo thông tin ban đầu, đêm 26 tháng 5, anh Dương Đình Tê, 35 tuổi, quê tỉnh Nghệ An.
Điều khiển xe máy mang biển số 37 Z9 00203 chở phía sau con trai 3 tuổi lưu thông trên đường Phan Bội Châu.
Theo hướng từ khu công nghiệp Đồng Xoài 3 ra quốc lộ 14.
Khi đến đoạn qua khu công nghiệp Đồng Xoài 3, ấp 1, xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Xe máy của anh Tê đâm vào đuôi xe đầu kéo container biển số 34C 24379 đang dừng đỗ bên đường.
Cú va chạm mạnh khiến cha con anh Tê cùng xe máy văng lên phía trước nhiều mét và tử vong tại chỗ.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Cụ thể, khoảng 8 giờ 30 phút ngày 28 tháng, Công an tỉnh Bình Dương tiếp nhận tin báo.
Xảy ra vụ cháy tại công ty trách nhiệm hữu hạn công nghiệp Nghệ Năng trên đường DT 743, phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Công an tỉnh Bình Dương đã huy động 10 xe chuyên dụng, 54 cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy.
Thiếu tá Lê Hữu Tài, Phó trưởng phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Bình Dương.
Trực tiếp chỉ huy lực lượng chữa cháy tại hiện trường.
Kết cấu nhà xưởng khung thép, mái tô lê, tổng diện tích 1.500 m hai, khu vực cháy khoảng 200 m hai.
Chất cháy chủ yếu là giấy, nhựa, sản phẩm làm mát máy công nghiệp.
Đến 9 giờ 30 phút, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người nhưng thiệt hại đáng kể về tài sản.
Công an tỉnh Bình Dương cho biết nhà xưởng nơi xảy ra vụ cháy đã bị đình chỉ hoạt động từ ngày 10 tháng 5 năm.
2024. Nguyên nhân vụ việc đang được công an điều tra làm rõ.
Cụ thể khoảng 9 giờ 30 phút cùng ngày, người dân phát hiện có khói bốc ra từ tầng tum của ngôi nhà trên.
Nên đã báo cho lực lượng chức năng.
Chị Hồng Thúy, một người dân chứng kiến sự việc cho biết, ngọn lửa ban đầu âm ỉ.
Nhưng sau đó nhanh chóng bùng lên dữ dội, đứng từ xa cũng nhìn thấy ngọn lửa cháy dữ dội.
Ngay sau khi nắm bắt thông tin, công an phường Hàng Trống, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận Hoàn Kiếm đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tại hiện trường, lực lượng chữa cháy tại chỗ, tổ liên gia chữa cháy khu dân cư.
Cũng đã khẩn trương tiếp cận khu vực xảy ra cháy, triển khai các phương án dập lửa.
Sau khoảng 20 phút, ngọn lửa được khống chế và không gây cháy lan.
Vụ việc không có thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản đang được thống kê.
Nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Tham dự có ông Trương Tiến Triển, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cần Giờ.
Lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Lãnh đạo một số phòng nghiệp vụ thuộc Công an tp Hồ Chí Minh, Công an huyện Cần Giờ.
Tại buổi lễ, Trung tướng Lê Hồng Nam đã trao đổi thư khen và tiền thưởng cho 4 tập thể.
Gồm phòng PA 06 Công an tp Hồ Chí Minh, phòng PC 02 Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Cần Giờ và công an xã Bình Khánh, huyện Cần Giờ.
Trung tướng Lê Hồng Nam đã biểu dương các đơn vị, cá nhân đã phối hợp chặt chẽ.
Khẩn trương truy xét dù gặp nhiều khó khăn trong quá trình điều tra.
Địa điểm gây án rất xa so với nơi xuất hiện cuối cùng của nạn nhân là hơn 100 km.
Chỉ trong vòng chưa đầy 24 giờ kể từ khi tiếp nhận tin báo.
Các đơn vị đã xác định và truy bắt thành công đối tượng sát hại người cướp tài sản.
Việc nhanh chóng khám phá vụ án cho thấy được tinh thần chủ động, sự kiên quyết.
Hiệp đồng tác chiến trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm của lực lượng công an tp hcm.
và công an các tỉnh lân cận, góp phần đảm bảo giữ vững an ninh trật tự.
Giữ gìn bình yên trên địa bàn thành phố nói riêng và các tỉnh lân cận nói chung.
Phát biểu tại buổi khen thưởng, Trung tướng Lê Hồng Nam đã ghi nhận.
Chúc mừng và nhiệt liệt biểu dương các đơn vị trong công tác điều tra khám phá án.
Từ khâu tiếp nhận, xử lý tin báo, đến công tác điều hành, chỉ huy, phối hợp, truy xét, đấu tranh khám phá án.
Trước đó, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tạm giam Võ Thành Long.
sinh năm 2004 về hai hành vi sát hại người và cướp tài sản.
Vũ Thành Duy sinh năm 1999 về hai hành vi che giấu tội phạm.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Long quen chị T 21 tuổi, ngụ tại huyện Cần Giờ, tp hcm qua mạng xã hội.
Ngày 18 tháng 5, Long cùng Huy lên thành phố Hồ Chí Minh rồi cùng chị T ra Vũng Tàu.
Sau đó, Long và chị T về khách sạn nghỉ ngơi.
Dạng sáng hôm sau, Long đã sát hại chị T, cướp tài sản.
Rồi cùng Huy bỏ chị T vào vali mang lên núi nhỏ phi tang.
Theo đó, lúc 12 giờ cùng ngày, người dân xung quanh nhà ông Phan Diên.
Chú thôn Phước Huệ, xã Xuân Quang 2, huyện Đồng Xuân, nghe một tiếng nổ lớn.
Người dân và lực lượng chức năng đến kiểm tra thì thấy anh Huỳnh Ngọc P tử vong không nguyên vẹn.
Sinh năm 1984, trú tại xã Xuân Quang 2.
Nhiều vật dụng rơi vãi, tung tóe khắp nơi.
Kiểm tra căn bếp, lực lượng chức năng phát hiện một quả đạn đã bị cưa có đường đứt chiếc cưa máy.
Trong bếp có hai quả đạn gồm một quả đạn pháo 105 ly và đạn cối 82 còn nguyên.
Hiện công an huyện Đồng Xuân đang điều tra làm rõ vụ nổ trên.
Trước đó, nhiều vụ việc tử vong do cưa bom mìn đã diễn ra ở nhiều địa phương.
Dù đã được cảnh báo nhưng người dân vẫn chủ quan.
Gần đây nhất là sáng ngày 17 tháng 1, người dân ở ấp Ông Quyền, xã Tân Ân Tây, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Thấy ba người đi trên một phương tiện thủy đến khu vực sông Cửa Lớn, cách cầu Năm Căn khoảng 7 km.
Để đục hàu.
Mò tìm phế liệu.
Không lâu sau, có tiếng nổ lớn phát ra, cả ba người mất tích gồm.
Nguyễn Ngọc Tư sinh năm 1982, Tạ Văn Nhí sinh năm 1991.
Và Nguyễn Trí Hiếu, sinh năm 2008, cùng tạm trú tại khóm Sapo, thị trấn Nam Căn.
Khi nổ lớn phát ra, người dân cách vụ nổ chừng 700 đến 800 m.
Ghi nhận nhiều vật dụng treo trong nhà bị rơi xuống đất, nhiều tủ kính bị nứt vỡ.
Kiểm tra tại bìa rừng gần nơi xảy ra tiếng nổ lớn.
Lực lượng chức năng tìm thấy một chiếc vỏ lãi là phương tiện di chuyển của nhóm người mất tích.
Gần đó là một chiếc bình hơi, loại thường dùng cho thợ lặn.
Nguyên nhân vụ nổ được xác định do ba người này buộc quả bom vào chiếc vỏ lãi.
Rồi di chuyển sang bìa rừng bên kia bờ sông Cửa Lớn.
Dùng cưa điện để cưa bom rồi dẫn đến sự việc đau lòng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 15 h 20 phút ngày 27 tháng 5.
Em học sinh rủ nhau đến khu vực sông Đắc Bờ Si, đoạn chảy qua thôn 1 xã Diên Bình tắm. Trong lúc tắm sông.
Em TNH 13 tuổi không may bị nước cuốn trôi.
Thấy bạn bị đuối nước, nhóm học sinh liền hô hoán người lớn đến ứng cứu.
Nhận được tin báo, Ủy ban Nhân dân xã Diên Bình đã huy động lực lượng cùng người dân tìm kiếm.
Đến khoảng 17 giờ 30 phút, lực lượng tìm kiếm phát hiện thi thể em Hát.
Sau đó, cơ quan chức năng đã bàn giao thi thể em Hát cho gia đình tổ chức tang lễ.
Theo công an quận Cẩm Lệ, Tuấn và Sơn sớm bỏ học.
Giặt nhà từ Quảng Bình vào thành phố Đà Nẵng để kiếm việc làm, có tiền tiêu xài.
Gần đây, hai đối tượng này thường chạy xe rong ruổi các tuyến đường.
Tìm sơ hở của người đi đường để cướp giật tài sản.
Cụ thể khoảng 17 h 30 phút ngày 24 tháng
Tuấn điều khiển xe máy biển kiểm soát 29 T 1.
Chở Sơn đi từ phòng trọ ở số K64 đường Đoàn Phú Tứ.
Thuộc quận Liên Triểu, Đà Nẵng, đến khu vực đường Trường Trinh, quận Cẩm Lệ.
Khi đang dừng chờ đèn đỏ thì hai đối tượng phát hiện bà Nguyễn Thị Mờ.
Sinh năm 1971, trú tại xã Tam Tiến, huyện Núi Thành, tỉnh.
Quảng Nam đi bộ cùng chiều trên đường gom dân sinh.
Trên cổ có đeo sợi dây chuyền bằng vàng nên bám theo.
Lúc này, Sơn lên cầm lái xe máy áp sát để Tuấn giật dây chuyền vàng.
Trên cổ bà M rồi nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Cả hai sau đó mang dây chuyền đi bán được 12,7 triệu đồng.
Tuấn dùng số tiền 6,5 triệu đồng để đi chuộc lại điện thoại iPhone mười ba.
Đã cầm trước đó. Số tiền còn lại cả hai tiêu xài.
Những tưởng vụ cướp chót lọt nên sáng ngày 27 tháng 5.
Tuấn, Sơn lại tiếp tục bàn nhau đi tìm con mồi tiếp theo.
Nhưng cả hai đã bị bắt và cúi đầu khai nhận toàn bộ hành vi cướp giật.
Cụ thể, vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 3 giờ sáng ngày 28 tháng.
Trên tuyến đường tránh thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Vị trí xảy ra tai nạn thuộc địa phận thôn Phương Lâm, xã Đồng Hóa, huyện Kim Bảng.
Nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn được xác định là một cụ bà tên D, 85.
Năm tuổi, người xã Đồng Hóa. Người điều khiển xe ô tô tải cũng bị thương nặng.
Được người dân và người đi đường đưa ra khỏi cabin xe để đi cấp cứu.
Theo người dân địa phương.
Hàng ngày vào lúc 1, 2 giờ sáng, cụ đê vẫn dậy để đi hái rau.
Sáng nay cụ đi qua đường để sang ruộng thì không may bị tai nạn.
Chiếc xe tải chạy tốc độ cao.
Khi phát hiện có người bất ngờ sang đường trong đêm tối.
Tài xế đã đánh lái khiến chiếc xe bị lật và bị vò nát.
Lái xe mắc kẹt trong cabin.
Hiện cơ quan chức năng xác định danh tính tài xế xe tải.
Và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị trấn Nghèn cho biết.
Trên địa bàn vừa phát hiện một tài xế xe container tử vong bất thường trong cabin.
Theo đó, vào khoảng 10 giờ ngày 27 tháng.
Năm, người dân phát hiện xe container biển số 89H 014XX.
Đậu trên đường trong thời gian rất lâu.
Đèn xi nhan nhấp nháy mà không di chuyển.
Nên đã trèo lên từ cánh cửa xe để xem.
Lúc này người dân phát hiện tài xế đã tử vong bất thường trên giường nghỉ trong cabin.
Nhận được tin báo, công an huyện Can Lộc đã phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Hà Tĩnh.
Và đơn vị liên quan điều tra nguyên nhân.
Cũng như xác minh danh tính tài xế.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Khoảng 16 h ngày 3 tháng 2 năm hai nghìn.
2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa.
Bắt quả tang tại câu lạc bộ Joker Club.
Ở lô 23.20 đường số 2.
Khu đô thị Hà Quang 2, phường Phước Hải, thành phố Nha Trang.
Đang tổ chức đánh bạc cho bảy người.
Với hình thức dùng tiền đổi chip đánh bài poker ăn thua bằng tiền.
Khám xét căn phòng, cảnh sát thu giữ.
năm trăm tám mươi hai chiếc chiếc chiếc chiếc
Tương đương 304 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật liên quan.
Trong số các con bạc có ông Ham Hyung Chun.
bốn mươi tám tuổi quốc tịch hàn quốc
Đang bị cảnh sát Hàn Quốc truy nã quốc tế.
Về tội trộm cắp tài sản.
Và Interpol đã có thông báo truy nã.
Từ tháng 8 năm 2022.
Hiện bị can này đang bị tạm giam.
Tại trại tạm giam công an tỉnh Khánh Hòa.
Kết quả điều tra xác định.
Từ tháng 6 năm 2022.
Nguyễn Minh Hải, ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Đình Hoàng Long, Hứa Vũ Long.
Cùng ngụ thành phố Nha Trang.
Nguyễn Hữu Văn, ngụ thành phố Huế.
Cùng góp vốn tổ chức câu lạc bộ poker.
Joker Club cho khách đến đánh bạc.
Bằng hình thức dùng tiền đổi chip.
Để chơi bài poker thắng thua bằng tiền.
Những người trên tổ chức đánh bạc.
Và cắt phế 5% tiền thắng được.
Trong một ván bài của người thắng cuộc.
Nhóm người trên thuê 7 người làm quản lý.
Quầy thu ngân, đổi tiền chip cho khách đến chơi.
Ghi chép sổ sách chi tiêu.
Thu nhập hàng ngày của câu lạc bộ.
Người chia bài chăm sóc khách hàng.
Mời khách đến chơi.
Từ ngày 7 tháng 6 năm 2023.
Đến ngày 2 tháng 2 năm 2023.
Nhóm người trên đã thu lợi bất chính.
Từ hoạt động chơi poker thắng thua bằng tiền.
Tại Joker Club gần 6 tỷ đồng.
Điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan điều tra phát hiện.
Một cán bộ thuộc Bộ Công an cơ quan phía Nam.
Nhận tiền để bảo kê cho sòng bạc trên.
Viện kiểm sát xác định.
Từ năm 2017 đến giữa năm 2020.
Nguyễn Minh Hải và một số người góp vốn.
Đã mở 10 bàn chơi poker.
Tại Nha Trang Bridge Club and Poker Club.
ở khu vực khách sạn c ba mươi nguyễn thiện thuật
nguyễn minh hải và một số người góp vốn
Nằm trên đường Nguyễn Thiện Thuật.
Thành phố Nha Trang.
Việc quản lý vận hành các câu lạc bộ trên.
Được giao cho một số người quốc tịch Trung Quốc.
Hải chịu trách nhiệm ngoại giao.
Để các sòng bạc hoạt động mà không bị kiểm tra.
Tháng 9 năm 2020.
Nguyễn Minh Hải có thông tin.
Việc Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đang có kế hoạch kiểm tra các địa điểm poker.
Tại Nha Trang.
Nên Hải tìm cách liên hệ với Lường Tiến Quân.
Đang là phó phòng 4 thuộc Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Khu vực phía Nam.
Phụ trách địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Về lĩnh vực phòng chống tệ nạn xã hội.
để nhờ giúp đỡ và được Quân đồng ý.
Hai bên gặp nhau lần đầu hồi tháng 9 năm 2020.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây, Quân ra điều kiện phải chi tiền hàng tháng.
Để câu lạc bộ chơi poker.
Tại khách sạn C30.
Không bị Cục Cảnh sát Hình sự kiểm tra.
Sau khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát.
Tại Khánh Hòa, Hải chuyển qua địa điểm khách sạn.
Emerald Bay ở địa chỉ.
100/8 Trần Phú.
Phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang.
Tại đây Hải cùng đồng phạm mở 6 bàn poker.
Và mở 6 bàn nữa tại khách sạn Bolton.
Ở số 6 Phạm Văn Đồng.
Phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang.
Giai đoạn này Lường Tiến Quân yêu cầu Hải.
Liên hệ qua người tên Hùng.
Chưa rõ nhân thân lai lịch để trao đổi thông tin.
Cũng như chuyển tiền cho mình.
Đến tháng 6 năm 2022.
Hải góp vốn thành lập Joker Club.
Tại khu đô thị Hà Quang 2.
Cũng với phương thức thủ đoạn như cũ.
Để hoạt động mà không bị kiểm tra.
Sau đó Hải giao cho Nguyễn Đình Hoàng Long quản lý.
Vận hành Joker Club.
Cơ quan tố tụng kết luận.
Trước khi bị bắt giữ, Hải và Long đã chi cho Lường Tiến Quân.
420 triệu đồng.
Cũng theo Viện Kiểm sát, quá trình điều tra.
Nguyễn Minh Hải còn khai nhận.
Từ năm 2017 đến năm hai nghìn mười tám.
Hải đưa cho Lường Tiến Quân.
Nhiều lần tổng cộng 35.000 usd.
Cụ thể, tất cả trẻ em mầm non 5 tuổi.
Được miễn học phí.
Hưởng từ ngày 1 tháng 9.
Trước đây, nhóm được hỗ trợ là trẻ em mầm non 5 tuổi.
Ở thôn bản đặc biệt khó khăn.
Xã khu vực 3 vùng dân tộc và miền núi.
Đặc biệt khó khăn, vùng bãi ngang ven biển.
Hải đảo theo quy định của cơ quan có thẩm quyền.
Ngoài ra, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cũng đề nghị các bộ, cơ quan trung ương.
Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các cơ quan, đơn vị liên quan.
Và các cơ sở giáo dục.
Nghiêm túc thực hiện quy định đối với các khoản thu.
Trong lĩnh vực giáo dục, đào tạo.
Năm học 2024 2025.
Đối với học phí.
Năm học 2024-2025.
Thực hiện mức thu học phí theo đúng quy định tại Nghị định 97.
Sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định 81.
Quy định về cơ chế thu, quản lý học phí.
Đối với cơ sở giáo dục.
Thuộc hệ thống giáo dục quốc dân.
Và chính sách miễn giảm học phí, hỗ trợ chi phí học tập.
Các khoản thu dịch vụ phục vụ.
Hỗ trợ hoạt động giáo dục của cơ sở giáo dục mầm non.
Và phổ thông công lập.
Ngoài học phí được thực hiện theo nghị quyết.
Của Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh ban hành.
Phù hợp với điều kiện thực tế của địa phương theo quy định.
Bộ cũng yêu cầu tăng cường công tác thanh tra.
Kiểm tra, giám sát và có trách nhiệm giải trình.
Với người học và xã hội về các mức thu.
Khoản thu của cơ sở giáo dục thuộc phạm vi quản lý.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng lạm thu.
Đầu năm học. Bên cạnh đó, Bộ yêu cầu.
Thực hiện công khai về cam kết chất lượng giáo dục.
Và Đào tạo, các điều kiện đảm bảo chất lượng.
Và thu chi tài chính, Bộ Giáo dục Đào tạo.
Cũng đề nghị các bộ, cơ quan ngang bộ.
Cơ quan thuộc chính phủ, cơ quan trung ương.
Của các tổ chức chính trị xã hội.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Trực thuộc trung ương, các cơ sở.
Giáo dục nghiêm túc thực hiện những nội dung trên.
Tối ngày 27 tháng 5.
Thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Quảng Trị cho biết, đơn vị vừa phối hợp.
Với Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Cục Cửa khẩu.
Bắt giữ vụ vận chuyển trái phép ma túy.
Với số lượng lớn đưa từ Lào.
Qua cửa khẩu quốc tế La Lai, Quảng Trị.
về nội địa tiêu thụ. Trước đó.
Tại km số 5 quốc lộ 15.
Thuộc thôn La Rai, xã A Ngo.
huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Thực hiện kế hoạch đấu tranh chuyên án A424.

Chức năng của bộ đội biên phòng bắt.
Quả tăng 5 người quốc tịch Lào có hành vi.
Vận chuyển trái phép chân ma túy từ Lào.
Về Việt Nam. Các nghi phạm bị bắt.
Gồm Phitsamay Kolarat.
Mươi bốn tuổi, trú tại thành phố.
Cây Sòn Phong Vi Hàn, tỉnh Savannakhet.
Nutami Say, 29.
Tuổi, Thipraja Busalat.
23 tuổi, Bun Suriavan.
47 tuổi và Kelly Van.
Tuổi, cùng chú tại Viên Trăn, Lào.
Lực lượng chức năng thu giữ tăng vật.
Gồm 100 bánh heroin.
Được cất giấu trong xe ô tô biển Lào 4735.

Qua đấu tranh khai thác.
Bước đầu các nghi phạm khai nhận.
Vận chuyển thuê số ma túy trên từ Lào.
Đưa qua cửa khẩu quốc tế La Lai về Việt Nam.
Tiêu thụ với tiền công là 6 usd.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng.
Bộ đội biên phòng tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước.
Từ năm 2011 đến năm 2021.
Với chức vụ là Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường.
Kiêm Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Huyện Bù Gia Mập.
Nguyễn Hữu Hóa, sinh năm 1972.
Thường trú khu phố 3 phường Long Thủy.
Thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Qua đó, Hóa tác động ban quản lý rừng phòng hộ Bù Gia Phúc.
Ký hợp đồng giao khoán trái quy định.
Đối với diện tích đất rừng trồng tại thôn Đắc Son 2.
Xã Phú Văn, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Sau đó, lợi dụng sự buông lỏng.
Việc quản lý đất đai và lâm sản.
Trên diện tích đất này.
Nguyễn Hữu Hóa tiếp tục tác động đến.
Ủy ban nhân dân xã Phú Văn.
Hạt kiểm lâm liên huyện thị xã Phước Long.
Huyện Bù Gia Mập.
Để thực hiện các thủ tục.
Đề nghị cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Xác minh hiện trường cây gỗ.
Và tiến hành bán số lâm sản trên diện tích đất nói trên.
Nhằm thu lợi bất chính số tiền trên 2 tỷ đồng.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước.
Đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Đồng thời thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Đối với bị can Nguyễn Hữu Hóa.
Để thu thập các tài liệu, chứng cứ liên quan.
Phục vụ công tác điều tra.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Bình Phước tiếp tục điều tra.
Làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau khi tiếp thu chỉnh lý.
Dự thảo luật thủ đô sửa đổi.
Có 7 chương và 54 điều.
Giảm 5 điều so với dự thảo luật.
Trình Quốc hội, trong đó bỏ 7 điều.
Bổ sung mới hai điều.
Dự thảo luật đã bổ sung, chỉnh lý nhiều nội dung.
Để thực hiện chủ trương tăng cường phân quyền mạnh mẽ.
Cho chính quyền thành phố Hà Nội.
Sau đây gọi là thành phố, trên một số lĩnh vực.
Báo cáo giải trình tiếp thu chỉnh lý.
Dự thảo luật thủ đô sửa đổi của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đã làm rõ thêm quy định.
Xây dựng phát triển thủ đô.
Khoản 2 điều 17 của dự thảo luật tiếp thu chỉnh lý.
Đã bổ sung quy định tập trung nguồn lực.
Ưu tiên thực hiện quy hoạch phân khu sông Hồng.
Và sông Đuống.
Phù hợp với quy định, đảm bảo an toàn đê điều.
Và phòng chống lũ.
Bên cạnh đó, khoảng 6 điều 18 của dự thảo luật.
Cũng bổ sung nội dung giao Ủy ban Nhân dân thành phố.
Thẩm quyền phê duyệt dự án xây dựng.
Các công trình tại bãi sông, bãi nổi.
Ở các tuyến sông có đê trên địa bàn thành phố.
Đảm bảo các điều kiện theo quy định của pháp luật.
Về đê điều.
Theo đó, đất tại bãi sông Bãi Nổi.
Có thể được sử dụng để đầu tư xây dựng.
Các công trình phục vụ phát triển công nghiệp văn hóa.
Phát triển nông nghiệp sinh thái.
Kết hợp tham quan giáo dục trải nghiệm.
Du lịch trải nghiệm để phát huy khai thác.
Có hiệu quả tiềm năng với quỹ đất.
Vị trí địa lý, không gian văn hóa.
Ở các khu vực này.
Cũng theo cơ quan giải trình tiếp thu.
Có ý kiến đề nghị không phân quyền cho Hà Nội.
Được điều chỉnh cục bộ quy hoạch chung đô thị.
Quy hoạch chung xây dựng khu chức năng.
Quy hoạch chuyên ngành hạ tầng kỹ thuật.
Vì trên địa bàn thành phố có trụ sở.
Của nhiều cơ quan trung ương.
Cần có sự quản lý kiểm soát và điều phối của Thủ tướng Chính phủ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội giải thích hiện nay.
Quốc hội đang cho phép các thành phố.
Như Đà Nẵng, Hải Phòng, Tp hcm.
Và một số địa phương khác.
Được thí điểm thực hiện thẩm quyền.
Về điều chỉnh cục bộ quy hoạch chung đô thị.
Quy hoạch chung khu chức năng.
Theo các nghị quyết.
Về thí điểm một số cơ chế chính sách đặc thù.
Nội dung có thể được điều chỉnh cục bộ.
Cũng đã được giới hạn cụ thể.
Trong luật quy hoạch đô thị.
Vì vậy, việc dự thảo luật quy định phân quyền.
Cho Ủy ban nhân dân thành phố.
Được điều chỉnh cục bộ các quy hoạch.
Thuộc thẩm quyền quyết định của Thủ tướng.
Như quy định tại khoản 3 điều 17 là phù hợp.
Và có cơ sở thực tiễn.
Việc giao Hội đồng Nhân dân thành phố quy định chi tiết trình tự.
Thủ tục điều chỉnh cục bộ quy hoạch.
Khoảng 3 điều 17 là để đơn giản hóa.
Thủ tục hành chính, giảm thời gian giải quyết.
Đáp ứng kịp thời yêu cầu xây dựng phát triển thủ đô.
Theo nghị trình, dự án luật thủ đô sửa đổi.
Sẽ được Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp.
Với chủ đề Di sản văn hóa với hội nhập và phát triển.
Tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế năm.
Sẽ phô diễn những nét độc đáo, tinh tế.
Sự đa dạng về nghệ thuật truyền thống.
Và đương đại của Việt Nam và thế giới.
Các lễ hội quy mô độc đáo.
Với các chương trình chính và nhiều hoạt động.
Hưởng ứng bên lề diễn ra tại thành phố Huế.
Và các địa phương.
Đặc biệt, sân khấu trong lễ khai mạc, bế mạc.
Và chương trình âm nhạc Trịnh Công Sơn.
Tại festival năm nay sẽ diễn ra.
Tại Điện Kiến Trung, cung điện lộng lẫy.
Bậc nhất kinh thành Huế.
Đại diện ban tổ chức cho biết.
Những tinh hoa của cố đô Huế sẽ có cơ hội.
Tỏa sáng qua phần dàn dựng kết hợp.
Trình chiếu laser, LED matrix, hologram.
3D mapping trên nền sân khấu nghệ thuật.
Bán thực cảnh tại Điện Kiến Trung.
Các tiết mục biểu diễn trên sân khấu.
Sẽ mang đến hình ảnh thành phố Huế.
Đang bừng sáng miền di sản, phát triển bền vững.
Trân trọng thiên nhiên, thân thiện, an lành.
Ngợi ca vùng đất cố đô diệu kỳ.
Nơi có bề dày truyền thống.
Hội tụ âm sắc các vùng miền trong và ngoài nước.
Tôn vinh một thành phố phát triển bền vững.
Với khát vọng rạng rỡ ngàn sau.
Đáng chú ý, sân khấu biểu diễn được thiết kế.
Trên diện tích hơn 1.500 m hai.
Bằng công nghệ 3D mapping.
Sẽ khiến điện Kiến Trung rực sáng huyền ảo.
Lộng lẫy, phô diễn vẻ đẹp độc đáo.
Của kiến trúc và mỹ thuật.
Chương trình hứa hẹn sẽ mang đến cho người dân.
Và du khách những trải nghiệm mới lạ.
Độc đáo về văn hóa, lịch sử và nghệ thuật.
Thông tin từ ban tổ chức.
Chương trình nghệ thuật đêm khai mạc.
Do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch bảo trợ.
Có ekip thực hiện với nội dung.
Các tiết mục ca khúc đồng diễn.
Của các nghệ sĩ Việt Nam và quốc tế.
Chương trình kết hợp hài hòa.
Những giá trị truyền thống, nghệ thuật đương đại.
Mang hơi thở cuộc sống của Huế.
Và nhiều vùng miền di sản văn hóa đặc sắc.
Của Việt Nam cùng các quốc gia trên thế giới.
Nằm trong chuỗi hoạt động.
Của Festival hai nghìn.
Tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế.
Được xem là sự kiện văn hóa.
Du lịch quốc tế mang đậm bản sắc.
Văn hóa Việt Nam, văn hóa Huế.
Gắn với mở rộng giao lưu hợp tác quốc tế.
Phát triển kinh tế, du lịch.
Và xây dựng Huế xứng tầm là.
Trung tâm văn hóa, du lịch đặc sắc của Việt Nam.
Hòn hai bờ đập.
Là một hòn đảo thuộc quần đảo Nam Du.
Tỉnh Kiên Giang. Nơi đây được mệnh danh.
Là Hạ Long của phương Nam với nhiều hòn đảo.
Lớn nhỏ tạo nên khung cảnh hoang sơ.
Nhưng không kém phần quyến rũ.
Hòn hai bờ đập có hình dáng khá đặc biệt.
Gồm hai phần được nối liền bằng một dãy đá.
Tự nhiên giống như một con đập.
Thiên nhiên nơi đây vẫn giữ nguyên được vẻ đẹp kỳ bí.
Nguyên sơ, hấp dẫn các tín đồ.
Ưa xê dịch tới trải nghiệm khám phá.
Tới hòn hai bờ đập, du khách sẽ được.
Đắm mình dưới làn nước trong veo mát lạnh.
Điểm đặc biệt, nước biển ở đây có màu.
Xanh ngọc bích, đẹp không kém gì Maldives.
Đối với những ai thích khám phá.
Chiêm ngưỡng trọn vẹn vẻ đẹp của hòn đảo.
Có thể thử cắm trại dưới hàng dừa.
Xanh ngát bao quanh. Sau khi cắm trại.
Du khách có thể tổ chức tiệc barbecue.
Đốt lửa trại và tổ chức các hoạt động.
Team building. Về đêm, khi không gian trở nên tĩnh lặng, lắng nghe tiếng.
Một trải nghiệm đáng nhớ với bất cứ.
Ai đặt chân đến đây. Một trong những.
Trải nghiệm thú vị được nhiều du khách quan tâm.
Và thấy thích thú nhất khi đến với hòn hai bờ đập.
Là lặn biển, tận mắt ngắm nhìn.
Những rặng san hô rực rỡ dưới đại dương.
Hệ sinh thái ở khu vực này.
Được đánh giá là vô cùng đa dạng.
Với nhiều loại sinh vật phong phú.
Ngoài ra, tới đây du khách còn có thể tham gia.
Hoạt động bắt nhum, bắt cá.
Và lắng nghe những câu chuyện thú vị từ ngư dân địa phương.
Không chỉ sở hữu bãi tắm sạch.
Hòn Hai Bờ Đập còn hấp dẫn du khách.
Với nhiều loại hải sản tươi ngon như.
Cá, ghẹ, mực, cua ốc.
Du khách cũng có thể tự tay đánh bắt.
Và thưởng thức các món ngon từ hải sản nơi đây.
Để di chuyển tới hòn Hai Bờ Đập.
Du khách từ thành phố Hồ Chí Minh bắt xe khách.
Hà Tiên xuống ngã ba Ba Hòn.
Sau đó du khách sẽ di chuyển.
Bằng tàu tới Hòn Heo với giá.
Khoảng 30 đồng một lượt.
Rồi từ đây thuê tàu cá để ra bờ đập.
Lựa chọn khác là du khách có thể.
Từ tp hcm xuống Rạch Giá.
Tiếp tục đi tàu thường hoặc tàu cao tốc.
Tới đảo, thời gian di chuyển khoảng 2.
Giờ đồng hồ tùy từng phương tiện.
Tham dự sự kiện có đông đảo bạn bè Pháp.
Bà con kiều bào, học sinh sinh viên.
Và cán bộ nhân viên các cơ quan đại diện Việt Nam.
Tại Pháp. Phát biểu tại lễ khai mạc.
Đại sứ Việt Nam tại Pháp Đinh Toàn Thắng.
Nhấn mạnh, triển lãm kể lại hành trình.
Về cuộc đời và sự nghiệp vĩ đại của.
Chủ tịch Hồ Chí Minh từ những năm tháng.
Tuổi trẻ bôn ba tìm đường cứu nước.
Đến khi trở thành vị lãnh tụ kính yêu.
Của dân tộc Việt Nam. Mỗi hiện vật.
Hình ảnh, tài liệu đều cho thấy.
Những hy sinh, gian khổ mà bác đã trải qua.
Những chiến công hiển hách.
Mà Bác đã cùng dân tộc Việt Nam lập nên.
Đại sứ Đinh Toàn Thắng khẳng định.
Dưới sự lãnh đạo của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhân dân ta đã trải qua bao hy sinh.
Gian khổ, cuối cùng đã giành được.
Thắng lợi vẻ vang trong hai cuộc kháng chiến.
Chống Pháp và Mỹ. Khát vọng giải phóng.
Dân tộc đã trở thành hiện thực. Vì vậy.
Triển lãm về cuộc đời và sự nghiệp của Bác.
Là một lời nhắc nhở sâu sắc.
Đối với mỗi chúng ta về trách nhiệm của mình.
Trong việc học tập và làm theo tấm gương.
Đạo đức, phong cách của Bác.
Triển lãm Hồ Chí Minh khát vọng giải phóng.
Dân tộc, giới thiệu gần 200 bức ảnh.
Tư liệu, tài liệu về thân thế.
Cuộc đời sự nghiệp của Bác.
Với nội dung gồm 5 phần.
Nguyễn Tất Thành quyết tâm ra đi tìm đường cứu nước.
Và hành trình từ người thanh niên yêu nước.
Thành người chiến sĩ cộng sản.
Lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc thành lập.
Đảng Cộng sản và chỉ đạo phong trào.
Cách mạng Việt Nam.
Lãnh tụ Hồ Chí Minh khai sinh nước.
Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và lãnh đạo.
Cuộc kháng chiến kiến quốc thắng lợi.
Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo sự nghiệp xây dựng và bảo vệ.
Miền Bắc xã hội chủ nghĩa, đấu tranh.
Giải phóng miền Nam, thống nhất Tổ quốc.
Hồ Chí Minh trong lòng.
Nhân dân Thế giới.

Trước đông đảo những người bạn Pháp và bà con kiều bào.
Bà Lê Thị Phượng, giám đốc khu di tích.
Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch bày tỏ.
Vắt ngang qua 3 thế kỷ.
Từ hai châu lục muôn vàn xa xôi.
Trải qua biết bao thăng trầm, thử thách.
Hai nước Việt Nam và Pháp chúng ta.
Có mối quan hệ rất đặc biệt.
Với sự gắn bó mật thiết về lịch sử, văn hóa, xã hội.
Như một sự sắp đặt của lịch sử.
Mối quan hệ ấy còn được khởi đầu.
Bằng việc hơn 100 năm trước đây.
Từ sức hút của khẩu hiệu.
Tự do, bình đẳng, bác ái.
Với khát vọng độc lập dân tộc.
Nguyễn Ái Quốc, Hồ Chí Minh đã đến nước Pháp.
Bắt đầu cuộc hành trình mang tầm vóc thời đại.
Để được xem nước Pháp và các nước khác.
Làm như thế nào rồi sẽ trở về giúp đồng bào.
Giám đốc Lê Thị Phượng nhấn mạnh.
Thông qua gần 200 hình ảnh tư liệu.
Triển lãm Hồ Chí Minh.
Khát vọng độc lập dân tộc.
Được tổ chức để bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Đối với công lao trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng thời làm sáng tỏ thêm hành trình.
Và khát vọng độc lập dân tộc vĩ đại.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhận thức sâu sắc hơn tầm vóc.
Và những giá trị bất hủ trong di sản to lớn.
Mà người để lại cho dân tộc ta, nhân dân ta.
Và cả nhân loại tiến bộ.
Đặc biệt với cương vị là Chủ tịch nước.
Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Mùa hè năm 1946.
Hồ Chí Minh là thượng khách của nước Pháp.
Trong khi cương quyết đấu tranh với chủ nghĩa thực dân Pháp.
Xóa bỏ ách cai trị thuộc địa ở Việt Nam.
Kiên quyết bảo vệ độc lập dân tộc.
Hồ Chí Minh vẫn luôn trân trọng.
Những giá trị văn hóa Pháp.
Khi đề cập đến mối quan hệ Việt Pháp.
Người không bao giờ bỏ lỡ dịp nhấn mạnh ý nghĩa.
Và cố gắng xây dựng, phát triển mối quan hệ.
Thân thiện và hợp tác giữa hai quốc gia.
Vun đắp tình hữu nghị giữa nhân dân Việt Nam.
Và nhân dân Pháp.
Điều này đã định hướng cho quan hệ bang giao Việt Pháp.
Cũng như tinh thần thân thiện.
giữa nhân dân hai nước sau năm 1954.
Cựu thị trưởng thành phố Montreal.
Khẳng định, triển lãm đã mang đến.
Rất nhiều cảm xúc khi kể lại.
Quá trình hoạt động của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Một nhà cách mạng lỗi lạc.
Hồ Chí Minh không phải là một nhà cách mạng bình thường.
Người là một nhà cách mạng kiệt xuất.
Bởi người là hiện thân của lòng yêu nước.
Tình yêu dân tộc và trí tuệ.
Trong tổ chức đấu tranh cách mạng.
Tôi đã rất cảm động khi được thấy lại.
Những hình ảnh của người trong thời gian hoạt động tại Pháp.
Và tình cảm mà người đã dành cho nhân dân Pháp.
Sau lễ khai mạc triển lãm.
Đã diễn ra chương trình văn nghệ.
Bài ca Hồ Chí Minh do các nghệ sĩ không chuyên.
Của dàn hợp xướng hợp ca quê hương biểu diễn.
Triển lãm Hồ Chí Minh.
Khát vọng độc lập dân tộc.
Là sự kiện quan trọng và ý nghĩa.
Nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 134.
Năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Triển lãm mở cửa cho bạn bè Pháp và bà con kiều bào.
Đến hết ngày ba tháng 6.
Theo đó, căn cứ quyết định của.
Ủy ban nhân dân tp hcm.
Về ban hành kế hoạch huy động trẻ ra lớp.
Và tuyển sinh các lớp đầu cấp.
năm học hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Xét các điều kiện về tuyển sinh.
Của trường quốc tế Mỹ Việt Nam.
Hiện vẫn chưa có phương án khả thi.
Để cải thiện tình hình hoạt động.
Năm học 2023 2024.
Bên cạnh đó, trường vẫn chưa đảm bảo được.
Các điều kiện tổ chức hoạt động giáo dục.
năm học hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Vì thế, Sở Giáo dục và Đào tạo thông báo.
Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam.
Chưa đủ điều kiện xem xét.
Giao chỉ tiêu tuyển sinh năm học.
2024 2025.
Sở Giáo dục và Đào tạo đề nghị.
Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam.
Không được tuyển sinh các lớp đầu cấp.
Lớp 1, lớp 6, lớp 10.
Và tiếp nhận học sinh chuyển trường.
đến năm học hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam.
Được thành lập năm 2006.
Đặt tại huyện Nhà Bè, tp hcm.
Học phí của trường là
80 đến 725 triệu đồng một năm.
Tùy cấp học.
Tháng 9 năm ngoái.
Trường gây chú ý khi bị phụ huynh tụ tập đòi nợ.
Ngày 18 tháng 3 năm 2024.
Toàn bộ học sinh của trường.
Phải nghỉ học do phần lớn giáo viên.
Không đi dạy vì bị nợ lương.
Để trường có thể hoạt động bình thường.
Đến tháng 6, chủ trường quốc tế Mỹ Việt Nam.
Kêu gọi phụ huynh hỗ trợ thêm.
Từ 9,5 đến 25,5 triệu đồng.
Một học sinh mỗi tháng.
Tuy nhiên, số kinh phí cần duy trì.
Đến tháng 6 là 125 tỷ đồng.
Nhưng tính đến ngày 4 tháng 5.
Chỉ gần 750 phụ huynh.
Đóng góp hơn 31 tỷ đồng.
Vì thế, trường phải kết thúc.
Năm học sớm trước một tháng.
ngày hai mươi sáu tháng bốn
4 thay vì cuối tháng 5 như những năm trước.
Riêng học sinh lớp 12 vẫn đến trường ôn tập.
Chuẩn bị cho kỳ thi lấy bằng tú tài.
Bà Trần Thị Vũ Loan.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt.
Nhận định đây là một ý tưởng sáng tạo.
Gắn với đề án phát triển kinh tế đêm Đà Lạt.
Mấy tháng trước, chương trình kết hợp.
Âm nhạc và di sản trên đường sắt Đà Lạt.
Trại Mát đã mang lại ấn tượng tuyệt vời.
Cho người trải nghiệm.
Đây là chương trình du lịch đêm khép kín.
Kết nối ga Đà Lạt với các điểm du lịch dịch vụ.
Tại điểm ga Trại Mát.
Hành trình sẽ bắt đầu vào khoảng 18 giờ hàng ngày.
Tại ga Đà Lạt, nơi du khách có thể check in.
Với nhà ga xe lửa cổ nhất Việt Nam.
Do người Pháp xây dựng.
Công trình kiến trúc độc đáo này.
Lấy cảm hứng thiết kế từ núi Lang Biang huyền thoại.
Và mái nhà rông Tây Nguyên truyền thống.
Đã được công nhận là di tích kiến trúc cấp quốc gia.
Theo bà Nguyễn Thị Bích Ngọc.
Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng.
Trong khoảng nửa tiếng ngồi trên toa tàu.
với tốc độ di chuyển 15 km một giờ.
Du khách có thể thoải mái khám phá.
Vẻ đẹp nên thơ, lãng mạn.
Của thành phố Hoa.
Và tận hưởng không khí mát lạnh ban đêm.
Nếu có nhu cầu, hành khách có thể thưởng thức.
Rượu vang với đặc sản Đà Lạt.
Trong tiếng nhạc du dương do các nghệ sĩ.
Chơi đàn guitar, violon.
Hay kèn saxophone biểu diễn.
Xuống ga Trại Mát, du khách sẽ được xem.
Điện đón đến xóm Lèo, phường mười một.
Cái tên nghe dân dã.
Nhưng với độ cao lý tưởng.
Và sở hữu những quán cà phê chất như nước cất.
Xóm Lèo là tọa độ ngắm hoàng hôn.
Đẹp bậc nhất tại Đà Lạt.
Ngắm nhìn khung cảnh Đà Lạt từ trên cao.
Khiến em cảm thấy bình yên đến lạ.
Background mây trời bao la.
Cùng thung lũng đèn tại xóm lèo.
Quả là điểm sống ảo có 102.
Bạn Lê Nguyễn Trà My đến từ.
Thành phố Hồ Chí Minh thổ lộ.
Tại xóm Lèo, du khách có thể.
Trải nghiệm năm say.
Say với những bức ảnh đẹp.
Say với view 360 ngắm nhìn thung lũng đèn từ trên cao.
Say với cảm giác se lạnh của Đà Lạt.
Vào bất kỳ thời điểm nào trong năm.
Say với ẩm thực độc đáo của Đà Lạt.
Say với những câu chuyện nói.
Về cảnh đẹp và tình yêu Đà Lạt bằng âm nhạc.
Đến khoảng 21 h.
Du khách sẽ được đưa trở lại.
Trung tâm thành phố Đà Lạt bằng xe điện.
Để có những cảm nhận và góc nhìn khác.
Về xứ lạnh.
Đoàn thám hiểm của công ty.
Trách nhiệm hữu hạn Jungle Boss.
Thị trấn Phong Nha.
Huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Mới đây đã phát hiện hồ nước khổng lồ.
Nằm cao trong lòng hang thung.
Vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Hồ nước này cách cửa hang thung khoảng 1 km.
Được xem là một trong những hang động nguyên sơ.
Nằm sâu trong phân khu bảo vệ nghiêm ngặt.
Thuộc vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Ước chừng hồ nước nằm cao hơn.
So với hệ thống sông ngầm khoảng 15 mét.
Nên được ví như treo trên vách hang.
Hồ nước khổng lồ có màu nước.
Xanh ngọc bích trong vắt này.
Được tạm đặt tên là hồ lơ lửng.
Vào thời điểm thám hiểm.
Do thiếu nhiều trang thiết bị thăm dò độ sâu.
Nên các thành viên của đoàn chưa thể tìm ra.
Mảnh nước tạo nên vị trí đặc biệt của hồ.
Dù chưa tìm ra lối nước vào của hồ.
Nhưng qua khảo sát ban đầu.
Đội thám hiểm của đơn vị này cho biết.
Độ sâu của hồ nước có thể lên đến hơn 10 mét.
Khi đoàn thám hiểm của công ty này.
Trở lại hồ nước bí ẩn.
Trong hang thung phát hiện.
Chỉ trong vài ngày, mực nước trong hồ này.
Đã tụt xuống 2 mét.
Ngay cả khi quanh vị trí hang.
Những ngày qua có mưa.
Theo các chuyên gia.
Có thể đáy hồ thông với một sông ngầm nào đó.
Mực nước của sông ngầm này cũng cao.
Để tạo đủ áp suất cho nước trong hồ.
Dâng lên và hạ xuống.
Khi ở vị trí như treo trên vách hang.
Đại diện Sở Du lịch tỉnh Quảng Bình cho biết.
Sẽ khảo sát các chỉ số kỹ thuật của hồ nước.
Nếu đảm bảo an toàn thì mới cho khai thác.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi.
xin kính chào và hẹn gặp lại